Công an huyện Krông Năng và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk kịp thời ngăn chặn ba đối tượng này trước khi gây án là một thành tích rất đáng khen ngợi, bởi khi các đối tượng này đã ra tay gây án thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Hiện công an huyện Crong Năng đang tạm giữ hình sự ba đối tượng trên để điều tra về hành vi cướp tài sản.